Và 2 năm thực hiện nghị quyết số 35 của Chính phủ về cải cách môi trường kinh doanh.
Và phát triển doanh nghiệp, có thể thấy những việc làm được không phải là ít.
Nhưng chưa đủ, chưa đạt được kỳ vọng.
Làm sao để cải cách bền vững và thực chất vẫn là câu hỏi đau đáu.
Cải cách thể chế, môi trường kinh doanh không phải là câu chuyện của riêng Việt Nam.
Mà đây đang là cuộc đua của các quốc gia nhằm thu hút nguồn lực đầu tư, công nghệ cao.
Và nhân lực chất lượng cao.
Những hiệp định đa phương và song phương mà Việt Nam tham gia mở ra cánh cửa rộng lớn.
Song cũng đặt ra rất là nhiều áp lực lớn cho cải cách môi trường kinh doanh.
Những việc cần phải làm còn rất nhiều, những mong muốn và khát vọng về công cuộc cải cách.
Là rất lớn.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này sẽ đề cập đến những vấn đề.
Mang tính chất gợi mở về những thay đổi cần có để bước tiếp trên hành trình.
Cải cách môi trường kinh doanh.
Số 19 đã được sử dụng trong 5 năm liên tiếp để đặt tên cho các nghị quyết.
Về cải thiện môi trường kinh doanh hàng năm của chính phủ với mục tiêu nhất quán.
Là Việt Nam phải lọt vào nhóm 4 quốc gia có môi trường kinh doanh.
Tốt nhất Đông Nam Á.
Bên cạnh nhiệm vụ tạo lập môi trường kinh doanh ổn định và khuyến khích khởi nghiệp.
Thì nhà nước kiến tạo phát triển còn có vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp.
Vượt qua các khó khăn trong quá trình kinh doanh.
Để thực hiện chức năng này, Chính phủ đã ban hành Nghị quyết 35 năm 2016 về hỗ trợ doanh nghiệp.
Đây là nghị quyết cho cả nhiệm kỳ với các mục tiêu cụ thể về phát triển doanh nghiệp.
Theo đó, đến năm 2020, Việt Nam có được ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Khu vực tư nhân phải đóng góp được khoảng từ 48 đến 49% GDP, khoảng 49% tổng đầu tư toàn xã hội.
Cho đến năm nay, cho đến tại thời điểm này, 15 nghị định có liên quan đến cắt giảm, đơn giản hóa.
Các điều kiện kinh doanh đã được ban hành và số bãi bỏ dự kiến đến cuối năm nay.
Số đơn giản và bãi bỏ dự kiến đến cuối năm nay là khoảng 50%.
Tại thời điểm này đã đạt được là
Trong số kế hoạch đã dự định. Đơn giản hóa điều kiện kiểm tra chuyên ngành.
Có những việc trước đây kéo dài có thể gần chục năm không giải quyết được.
Như là kiểm tra formaldehyde, như dán nhãn năng lượng.
Thì nhờ thực hiện nghị quyết số 19 và năm 2016-17 đã giải quyết.
Không thể phủ nhận những nỗ lực trong cải cách trong thời gian qua đã có những kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, mức độ cải cách, tốc độ cải cách của Việt Nam đang chậm hơn so với các nước trong khu vực.
Kết quả đạt được còn có khoảng cách so với mục tiêu của chính phủ đề ra.
Cũng như mong muốn của cộng đồng doanh nghiệp, người dân.
Những kết quả mà chúng ta đạt được chưa thấm vào đâu so với yêu cầu của sự phát triển.
So với yêu cầu của sự thay đổi.
Và có lẽ.
Như vậy cho nên là cũng còn nhiều nghị quyết 19 nữa dưới hình thức khác.
Nhưng tôi hy vọng rằng chúng ta có một cách tiếp cận mới hơn.
Hay hơn, hiệu lực hơn, để cho nó cải cách nó tốt hơn.
Nghị quyết 35 của Chính phủ, chỉ thị 20 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì yêu cầu giảm tình trạng thanh tra kiểm tra, đặc biệt là thanh tra kiểm tra trùng lắp.
Thì qua điều tra 2 năm thì thấy cái tỷ lệ doanh nghiệp.
Mà phải chịu hai lần thanh tra kiểm tra thì có giảm đến gần 10%.
Thì đây là tín hiệu rất là tích cực.
Tuy nhiên thì các doanh nghiệp kỳ vọng hơn.
Kỳ vọng hơn là cái việc kế hoạch thanh tra kiểm tra thì phải được công khai.
Và việc thanh tra kiểm tra của doanh nghiệp thì phải dựa trên cái kiểm về các tiêu chí rủi ro.
Tức là cơ quan quản lý nhà nước không phải dựa trên ý thích của cán bộ thi hành nữa.
Mà phải có những cái phần mềm, phải có những cái chương trình.
Rồi có những thông tin để làm sao mà lựa chọn tập trung thanh tra những doanh nghiệp nào có rủi ro.
Vi phạm pháp luật cao, những ngành hàng, những cái địa bàn nào mà rủi ro cao.
Qua khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại 10.000 doanh nghiệp dân doanh.
Hai lĩnh vực được đánh giá tốt nhất là thành lập doanh nghiệp và tiếp cận điện năng.
Trong khi đó, các lĩnh vực về thủ tục xuất nhập khẩu, bảo vệ nhà đầu tư và phá sản doanh nghiệp.
Được xem là không có cải thiện đáng kể.
Cũng qua khảo sát, cùng một lĩnh vực nhưng xuất hiện sự khác biệt ở các địa phương.
Đơn cử như cơ chế một cửa, cấp phép xây dựng và giấy phép liên quan.
Trong đó, về phía các ngành, Bộ Xây dựng là bộ đầu tiên vận hành trung tâm một cửa để tiếp nhận.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính tại bộ.
Đây được đánh giá là một chuyển động đáng mừng trong quá trình cải cách. Mô hình hành chính công tập trung cấp bộ thì hiện nay đã được thực hiện ở Bộ Xây dựng, mới bắt đầu thực hiện.
Trong hơn một tháng vừa rồi thì đây là một tín hiệu rất là tích cực, rất nhiều thủ tục hành chính rất là phức tạp mà vốn xin cho rất là nặng nề, nếu mà minh bạch mà tập trung ở một nơi thì cũng là một tín hiệu rất là tốt và các doanh nghiệp cũng kỳ vọng rằng là mô hình hành chính công cấp bộ này có thể mở ra ở nhiều bộ ngành khác. Về khởi sự kinh doanh mới đạt tỷ lệ 13% thực hiện trực tuyến, nhưng cũng có những bộ.
Ngành địa phương đã đặt ra những nấc thang khá cao cho cải cách.
Đứng đầu là thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Hà Nội.
Với mô hình hành chính công tỉnh và 14 huyện thị thì chúng tôi có gắn với chính quyền điện tử.
Phải gắn với chính quyền điện tử thì mới có thể làm nó được hiệu quả và cắt giảm được cái thủ tục.
Và thời gian cho doanh nghiệp, cho người dân.
Và ở Quảng Ninh thì trong năm 2018 thì đã cùng 17, 18 thì cũng đã đưa được một số cái thủ tục của cấp bộ ngành.
Ví dụ như ở đây và tập đoàn như là điện lực đã vào với trung tâm hành chính công tỉnh.
Thì đó là điều giúp cho cải thiện chỉ số tiếp cận điện năng của tỉnh Quảng Ninh.
Làm sao thì qua công nghệ thông tin để nó tạo thêm cái tính minh bạch.
Cái trách nhiệm giải trình của các đơn vị khác nhau.
Và làm cho các nơi kết nối liên thông với nhau.
Không liên thông được ấy, thì bộ máy nhà nước Việt Nam nó sẽ tiếp tục là một bộ máy phân mảnh.
Như trong báo cáo Việt Nam 2035 chỉ ra là cái căn bệnh lớn nhất của bộ máy Việt Nam là phân mảnh và thương mại hóa.
Từ cái phân mảnh nó đẻ thêm ra cái khả năng thương mại hóa.
Tức là lợi dụng, lạm dụng quyền lực của mình để tạo ra những cái lợi ích riêng cho chỗ này chỗ khác.
Ghi nhận của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Cải cách tư pháp ở nhiều địa phương đang diễn ra rất chậm.
Đáng chú ý là tỷ lệ doanh nghiệp sẵn sàng khởi kiện có xu hướng giảm theo thời gian.
Cụ thể năm 2013, tỷ lệ này là 60% thì năm 2017 giảm còn 30%.
Tình trạng nhũng nhiễu, chạy án được cho là nguyên nhân khiến doanh nghiệp ngại khởi kiện.
Theo báo cáo xếp hạng Doing Business 2019 của Ngân hàng Thế giới.
Môi trường kinh doanh năm 2018 của Việt Nam xếp hạng thứ 69 trên 190 nền kinh tế.

Như vậy, với kết quả trên, bảng xếp hạng môi trường kinh doanh của Việt Nam năm nay.
Đã bị tụt một bậc so với năm trước.
Những vấn đề căn cơ của cải cách đang tiếp tục được đặt ra cho dù chặng đường đã qua khá dài.
Bên cạnh những thành quả quan trọng của cải cách môi trường kinh doanh.
Vẫn còn tồn tại sự không đồng bộ, thiếu phối hợp, thiếu nhất quán giữa các cấp, các bộ ngành địa phương.
Vẫn còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Nhìn chung, bộ ngành địa phương nào mà người đứng đầu quyết liệt, tích cực, có chỉ đạo, kiểm tra.
Thì bộ ngành địa phương đó có kết quả cải cách tích cực, thực chất.
Rõ ràng là chúng ta đã làm rất nhiều, nỗ lực rất nhiều và đã có kết quả.
Nhưng mà chúng ta vẫn đứng ở giảm bậc trong cái bảng xếp hạng của thế giới.
Điều đó cho thấy rằng là nỗ lực của chúng ta đã làm.
Nhưng chưa đủ và chưa đủ mạnh, chưa đủ sâu, chưa đủ tốt để mà có thể cải thiện được môi trường kinh doanh.
Điều đó đòi hỏi đặt ra vấn đề là đòi hỏi sự vào cuộc rộng rãi hơn nữa.
Vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của các bộ ngành.
Chúng ta nhìn thấy có sự vào cuộc của các bộ ngành nhưng ở mức độ khác nhau, kết quả đạt được cũng khác nhau.
EVN thì có kết quả cải cách tốt.
Trong lĩnh vực về an toàn thực phẩm thì Bộ Y tế có cải cách tốt.
Nhưng lĩnh vực quản lý chuyên ngành khác thì các bộ khác gần như không thay đổi.
Tôi đơn cử một vài ví dụ như vậy, hay là trong lĩnh vực về đăng ký sở hữu tài sản thì cũng rất là chậm.
Hay lĩnh vực về phá sản thì của chúng ta gần như là không có thay đổi gì cả, thậm chí còn đi xuống.
Tôi rất muốn được nghe VCCI có đi thêm một bước nữa ở chỗ này không? Không giống nhau chỗ nào?
Tôi dẫn dụ ví dụ như ba cái nghị định về điều kiện về đầu tư kinh doanh liên quan đến.
Mà được quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm. Công thương, y tế và nông nghiệp.
Ba cái nghị định đó đều đã.
Vừa mới sửa phải không ạ? Bộ Y tế gần đây nhất cái đây 2 tuần là 155 phải không ạ? Tôi khá là đánh giá cao chỗ Bộ Y tế và Bộ Công Thương.
Bởi vì sao? Những quy định các thứ nó đều đặt lên trên cái nghị định, trong cái nghị định đó hết.
Nhưng chúng tôi là ở bên ngành nông nghiệp, chúng tôi vẫn thấy rằng ví dụ như bên cái nghị định ở bên phần nông nghiệp.
Tôi có thể hiểu rằng là vì nó cũng đa ngành và nó rộng, nhưng dường như nó lại có các cái quy chuẩn.

Thực tế cho thấy, báo cáo của các cơ quan dường như rất lạc quan về thành tích, con số.
Nhưng khi hỏi doanh nghiệp thì doanh nghiệp lại chưa được hưởng lợi.
Rõ ràng thước đo quan trọng nhất để đánh giá cải cách chính là doanh nghiệp với tư cách là người thụ hưởng.
Có tình trạng là thủ tục hành chính trong từng ngành, đơn ngành, trong từng lĩnh vực thì có thể thuận lợi.
Nhưng mà khi phối hợp các ngành thì có rất nhiều vấn đề.
Chính vì vậy, một trong khuyến nghị của chúng tôi là cần phải tập trung cải thiện những nhóm thủ tục hành chính liên thông.
Nhóm thủ tục hành chính liên quan đến nhiều ngành, chẳng như ngành tài nguyên môi trường.
Hiện nay thủ tục hành chính là phải liên quan đến nhiều ngành khác như là thuế, như là xây dựng.
Hay nhiều nhiều cái nữa. Chứ nếu mà như công chứng, như ngân hàng, nếu mà chỉ tập trung cho một số lĩnh vực thì rõ ràng là chưa thuận lợi.
Hay là thủ tục xây dựng và thủ tục phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù hiện nay Bộ Xây dựng và cơ quan phòng cháy chữa cháy đã có sự liên thông.
Nhưng mà liên thông ở đây mới trao đổi thông tin thôi, chưa có thống nhất về dữ liệu, chưa có xử lý chung trên một bộ hồ sơ.
Về cách làm, thông thường, lãnh đạo các bộ sẽ giao cho vụ pháp chế chủ trì.
Phối hợp với các cục vụ trong bộ để tiến hành giả soát, đề xuất phương án cắt giảm điều kiện đầu tư kinh doanh.
Đối với những bộ mà vụ pháp chế có phương pháp làm việc khoa học, rốt ráo.
Thì chất lượng các nghị định được bảo đảm tốt hơn.
Đây cũng là cách mà Bộ Xây dựng đã thực hiện khi xây dựng Nghị định 100 về sửa đổi, bổ sung.
Bãi bỏ một số quy định về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Cái quá trình mà Bộ Xây dựng tham mưu và soạn thảo Nghị định 100 thì cũng có hai điểm.
Trước hết về mặt thủ tục thì tôi thấy có hai điểm mà cũng đánh giá rất cao.
Cái thứ nhất là Bộ giao cho một cơ quan, một vụ là vụ pháp chế chủ trì.
Tôi cho rằng đây là cách làm tốt.
Vì vụ pháp chế là một vụ mà nó độc lập cả về mặt lợi ích trong cái việc tham mưu rà soát lần này.
Vì cũng rất nhiều cũng có một số trường hợp tôi cho rằng là không thực sự thành công.
Nếu như chúng ta lại giao cái việc rà soát này cho chính cái bộ ngành.
Chính cái vụ, cái đơn vị chuyên môn mà đã tham mưu xây dựng nên nghị định này.
Thì nay lại giao cho họ để trực tiếp rà soát bãi bỏ.
Thì cái yêu cầu và cái kết quả theo tôi là hạn chế hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, không phải bộ ngành nào cũng thực hiện cải cách một cách thực chất.
Theo khảo sát của VCCI, từ góc độ của các doanh nghiệp.
Việc phải xin các giấy phép con vẫn diễn ra phổ biến và gặp nhiều khó khăn.
Vẫn có trên 50% doanh nghiệp phản hồi phải xin giấy phép kinh doanh có điều kiện.
Trong đó có 42% doanh nghiệp cho biết có gặp khó khăn khi xin những giấy phép loại này.
Còn theo đánh giá của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Nhiều điều kiện kinh doanh được lồng ghép vào quy chuẩn kỹ thuật tại các văn bản khác.
Có những điều kiện kinh doanh được sửa đổi nhưng lại khó hơn, hồ sơ nhiều hơn so với quy định cũ.
Mà phải hướng tới mục tiêu cao hơn, đó là sự phát triển thịnh vượng của quốc gia.
Trong bối cảnh hội nhập và xuất hiện nhiều yếu tố tác động mới.
Kết quả thực chất của cải cách.
Cụ thể hơn là quá trình cắt giảm điều kiện kinh doanh không như mong đợi.
Nhìn vào báo cáo xếp hạng Doing Business 2019 của Ngân hàng Thế giới.
Có thể thấy không phải Việt Nam không cải cách trong năm qua.
Mà là tiến trình cải cách của chúng ta chậm hơn các nước.
So với báo cáo Doing Business năm 2018, Việt Nam được đánh giá có 5 cải cách.
Thì báo cáo Doing Business năm 2019, Việt Nam chỉ có 3 cải cách.
Với mục tiêu của chúng ta là bằng mức trung bình của bốn nước ASEAN thì trong.
Khi các nước khác họ có một cái cải thiện rất mạnh mẽ.
Ví dụ như Malaysia, họ cải thiện đến thậm chí năm vừa rồi tính theo mặt xếp hạng.
Họ tăng đến 15 hạng.
Và như vậy thì chúng ta có thể gọi là tụt một hạng hay là dừng chân tại chỗ.
Thì như vậy là cái mà chúng ta gọi là cái mục tiêu về cải cách của chúng ta.
Có nghĩa là ngày càng xa.
Không những không đạt được mà thậm chí là ngày càng xa.
Vì chúng ta phải hiểu câu chuyện của chúng ta là các nước cũng rất nỗ lực.
Rất mạnh mẽ và rất quyết tâm trong cái việc cải thiện môi trường kinh doanh.
Chúng ta thay đổi phương thức là quản lý bằng việc là kiểm soát.
Sang thúc đẩy và tạo thuận lợi.
Thì phải làm như vậy.
Chỉ khi nào mà chúng ta có phương thức quản lý mới.
Thay thế được phương thức quản lý cũ.
Thì lúc đó giấy phép con, điều kiện kinh doanh.
Thủ tục hành chính nó sẽ không bọc lại.
Còn nếu không.
Thì nó sẽ tiếp tục mọc lại, mọc lại, mọc lại.
Mà nếu chúng ta đã nhìn thấy mười mấy năm qua.
Nhiều chuyên gia cho rằng đã đến lúc cần có một cơ quan độc lập.
Đánh giá chất lượng của quá trình cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Bên cạnh đơn vị ban hành điều kiện kinh doanh.
Cần có đơn vị chủ trì việc giả soát độc lập.
Việc đặt ra điều kiện kinh doanh mới phải có thẩm định tác động về kinh tế.
Ngoài ra, phải minh bạch khi áp dụng điều kiện kinh doanh.
Và cần có bộ phận chuẩn hóa về điều kiện kinh doanh trong cơ quan chính phủ.
Chỉ số gia nhập thị trường của Việt Nam theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới.
Trong cái bộ chỉ số Doing Business là vị trí tương đối khiêm tốn.
Năm vừa rồi là được xếp hạng 104 thế giới.
Mặc dù là tích cực cải thiện từ 123 của thế giới.
Chúng tôi cho rằng là đang có một cái sự khác biệt.
Giữa quan điểm của Việt Nam về thủ tục gia nhập thị trường.
Và những chuẩn mực của thế giới.
Việt Nam vẫn cho rằng là gia nhập thị trường chỉ là thủ tục đăng ký doanh nghiệp.
Đăng ký kinh doanh mà thôi.
Nhưng mà theo tiêu chuẩn của Ngân hàng Thế giới.
Theo đánh giá của thông lệ quốc tế.
Thì gia nhập thị trường là bao gồm trình tự thủ tục của rất nhiều thủ tục.
Về đăng ký kinh doanh, về thủ tục thuế, thủ tục con dấu.
Mở tài khoản ngân hàng, đăng ký lao động, đăng ký bảo hiểm xã hội.
Thì những cái thủ tục đấy, chính vì vậy mà cải cách về gia nhập thị trường.
Không chỉ tập trung cải cách vào cái đăng ký doanh nghiệp hay đăng ký kinh doanh.
Mà cần phải có sự liên thông giữa các thủ tục.
Để nó những thành quả của chúng ta đây.
Nó tiếp tục được bền vững.
Nó nhân lên.
Thì một cái về dài hạn hơn.
Chúng ta phải chuyển sang một hình thức quản lý nhà nước khác mới.
Chúng ta phải từ tiền kiểm chuyển mạnh sang hậu kiểm.
Dựa trên là đánh giá rủi ro và mức độ tuân thủ của doanh nghiệp, của người dân.
Chúng ta phải áp dụng.
Đầy đủ cái công cụ điện tử.
Và như là ở Quảng Ninh chúng tôi đụt xuống ấy là.
Bây giờ một chính phủ không giấy tờ.
Chứ còn nếu như mà còn giấy tờ.
Mà còn trực tiếp.
Thì còn nhung nhiều.
Rút ngắn khoảng cách giữa chính sách và thực thi.
Rút ngắn khoảng cách giữa văn bản và đời sống.
Là nhiệm vụ quan trọng của các cơ quan quản lý nhà nước.
Doanh nghiệp chờ đợi sự thay đổi nhanh hơn.
Mạnh mẽ hơn, thấu hiểu hơn các vấn đề của doanh nghiệp.
Tôi rất muốn là trong báo cáo lần tới thì tập trung nhiều hơn.
Và đánh giá về việc thực hiện 10 nguyên tắc cơ bản.
Được đưa ra trong nghị định, trong cái nghị quyết 35.
Tôi đánh giá rất cao nghị quyết 35 ở chỗ.
Nó đưa ra được 10 nguyên tắc khá cơ bản.
Về quan hệ giữa nhà nước với doanh nghiệp.
Nếu chúng ta bám theo những nguyên tắc đó.
Để thay đổi một cách căn cơ.
Về mối quan hệ giữa nhà nước với doanh nghiệp.
Vai trò của nhà nước là gì?
Nhà nước làm đến đâu?
Trên những nguyên tắc nào?
Và vai trò của cộng đồng, của doanh nghiệp là gì?
Thì nếu có thực hiện được theo 10 nguyên tắc đó.
Thì mới có được những thay đổi cơ bản.
5 năm vừa rồi thì chúng ta rất nhiều bài học học.
Bài học thứ nhất là phải có những người tiên phong.
Những người tiên phong đi thì không chỉ nói chung trong tiên phong.
Mà trong từng chỉ số cũng phải có những người tiên phong.
Những cơ quan chủ phụ trách.
Chịu trách nhiệm.
Về cải cách từng chỉ số.
Và cơ quan chịu trách nhiệm này phải không thể ngồi thụ động.
Cơ quan này phải chủ động, phải tiên phong.
Phải dẫn dắt, phải thúc đẩy, phải lôi kéo.
Phải tạo áp lực cho những cơ quan khác thay đổi.
Vì mỗi chỉ số này nó liên quan đến rất nhiều các cơ quan khác nhau.
Cạnh tranh về cải cách thể chế là vấn đề rất quan trọng.
Đối với Việt Nam trong thời gian tới khi các hiệp định song phương.
Đa phương chính thức có hiệu lực và đi vào thực hiện.
Không thay đổi đồng nghĩa với thụt lùi và cải cách chậm cũng thụt lùi.
Không thể hài lòng so sánh hôm nay với hôm qua mà phải nhìn xa trông rộng.
Để tạo ra động lực và áp lực nhiều hơn cho cải cách thể chế nói chung.
Và cải thiện môi trường kinh doanh nói riêng.
Thưa quý vị, với mục tiêu đưa môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Vào nhóm 4 quốc gia hàng đầu khu vực ASEAN.
Và những yêu cầu đặt ra khi trở thành thành viên của hiệp định CPTPP.
Việt Nam cần tiếp tục nỗ lực hơn nữa trong cải cách thể chế.
Kinh tế tư nhân được xác định là động lực của tăng trưởng kinh tế.
Vai trò của chính phủ là kiến tạo và phát triển, tạo lập kinh tế thị trường.
Hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.
Chính phủ không còn là người trèo đò mà là người lái đò.
Bởi vậy không gì khác sự thực chất và bền vững của cải cách thể chế.
Cải thiện môi trường kinh doanh chính là nền tảng cho tăng trưởng kinh tế.
Cho sự thịnh vượng của quốc gia.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Phát lại vào lúc 6 h thứ năm và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.